Sau gần 5 tháng chống dịch tả lợn châu Phi, tình hình dịch tại Bến Tre có chiều hướng giảm.
Thế nhưng người chăn nuôi cũng đã chịu thiệt hại rất nặng nề.
Hiện tại thì rất nhiều chuồng trại đang bị bỏ trống cho dù giá thịt lợn tăng cao.
Dự báo trong dịp cuối năm, cả nước sẽ thiếu hụt 500.000 tấn thịt lợn.
Vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang khuyến khích người dân tái đàn.
Tuy vậy, người chăn nuôi vẫn ngần ngại tái đàn do thiếu vốn và lo sợ dịch bệnh tái diễn. Ngày 1 tháng 7 năm 2019, tỉnh Bến Tre xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên trên đàn lợn 54 con tại hộ ông Nguyễn Văn Tiễn, ngụ ấp 1A, xã Thạnh Phú Đông, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre. Từ đó đến nay, công tác phòng chống được thực hiện quyết liệt.
Khi có chủ trương cho nhập giống, tái đàn thì nhiều hộ dân cho rằng cũng rất khó vì thiếu vốn do đã bị lỗ nặng khi xảy ra dịch bệnh.
Đơn vị cũng đang là tham mưu cho sở cũng như là sẽ có hướng dẫn chung trong công tác mà tái đàn, làm thế nào để cho cái công tác tái đàn cũng như là người mà chăn nuôi có tái đàn để hạn chế được cái dịch bệnh ở cái mức là thấp nhất thì càng càng tốt.
Hiện tại, giá lợn hơi trên địa bàn tỉnh Bến Tre đã lên khoảng 60.000 đồng một.